Thưa quý vị, một đối tượng đột nhập vào cửa hàng điện thoại dùng dao kề cổ người phụ nữ rồi lấy tiền tẩu thoát.
Công an Lập Thạch tỉnh Vĩnh Phúc cho biết là đã bắt giữ đối tượng Triệu Văn Thắng sinh năm 1998 ở xã Triệu Đề, huyện Lập Thạch.
Về hành vi cướp tài sản sau 17 giờ gây án.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 15 tháng 4, công an huyện Lập Thạch nhận được tin báo của công an xã Triệu Đề.
Về việc tại cửa hàng sửa chữa mua bán điện thoại.
Một người phụ nữ sinh năm 1991 ở thôn Hạnh Phúc, xã Triệu Đề bị đối tượng lạ mặt đội mũ bảo hiểm.
Sử dụng dao đe dọa khống chế cướp số tiền khoảng 48 triệu đồng, sau đó bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được thông tin, công an huyện Lập Thạch đã nhanh chóng vào cuộc truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xác định nghi phạm trong vụ cướp là Triệu Văn Thắng.
Sau 17 giờ giả soát xác minh khoanh vùng đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lập Thạch.
Đã nhanh chóng phát hiện và bắt giữ Triệu Văn Thắng.
Tại cơ quan công an, Thắng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.